Hưởng ứng tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2024 và cũng nhân dịp nghỉ lễ sắp tới.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có công văn đề nghị các đơn vị liên quan tăng cường giám sát.
Việc mua bán thực phẩm trên địa bàn, xử lý nghiêm các vi phạm gây ngộ độc thực phẩm.
Liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm gây hậu quả nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Phần lớn là do khâu chế biến, bảo quản thực phẩm của các cơ sở kinh doanh hàng ăn.
Quán ăn đường phố không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khiến vi khuẩn gây hại sinh sôi, ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ thực phẩm theo mùa cũng như loại hình kinh doanh nấu ăn lưu động.
Có rất nhiều tiềm ẩn, nhiều nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 sắp tới, nhu cầu sử dụng thực phẩm của người dân tăng cao.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đề nghị các địa phương cần chú trọng giám sát.
Triển khai các biện pháp nhằm tăng cường quản lý, kiểm tra các hoạt động kinh doanh.
Mua bán thực phẩm trên địa bàn, đồng thời tuyên truyền đến người dân nâng cao ý thức.
Không sử dụng thực phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ để phòng tránh ngộ độc.